Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018 với chủ đề.
Huyền thoại của những cây cầu sẽ khai mạc vào tối nay ngày 30 tháng 4.
Và kéo dài đến hết ngày 30 tháng 6.
Nhằm chuẩn bị tốt nhất cho sự kiện mang dấu ấn du lịch Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông trong suốt thời gian trước và trong sự kiện này.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tập trung phần lớn quân số nhằm bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn về người, tài sản của nhân dân, du khách.
Và bảo vệ an ninh hiện trường cho các đội pháo hoa trình diễn trong đêm khai mạc.
Công an thành phố cũng triển khai các lực lượng tại các chốt điểm nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Hướng dẫn người dân tham gia các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, ẩm thực.
Diễn ra xung quanh sự kiện pháo hoa quốc tế.
Lực lượng theo kế hoạch đã vào vị trí.
Và giám đốc công an thành phố đã kiểm tra tất cả các vị trí.
Thì thấy rằng anh em làm nhiệm vụ đã sẵn sàng với các cái trang bị, các.
Với sự chuẩn bị chú đáo của chính quyền thành phố, sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Hy vọng thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức thành công sự kiện pháo hoa quốc tế.
Và đón chào sự có mặt của hàng nghìn người dân trong và ngoài nước.
Đến với thành phố biển xinh đẹp này.